Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Ngay sau đây sẽ là những tin tức.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ cùng chú tại xã Đại An, huyện Trà Cú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 7 tháng 9 năm 2017, với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An, Nhan Thành Trung đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao giả chữ ký hồ sơ, tạo lòng tin để lãnh đạo và nhân viên Quỹ tín dụng Đại An tin tưởng nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền giải ngân, gây thiệt hại cho Quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 873 triệu đồng.
Đối với bị can Tăng Văn Vũ, trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2015 đến ngày 18 tháng 12 năm 2017, Vũ là cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân, tài sản của 18 người là khách hàng vay vốn, gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng, lập giả hợp đồng thế chấp tài sản, trực tiếp ký giả chữ ký của khách hàng phát sinh trên hồ sơ vay, chiếm đoạt số tiền được giải ngân, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại.
An số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt một đối tượng vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nhập lậu.
Khi đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đang tổ chức tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn xã Khánh An, huyện An Phú, tỉnh An Giang thì phát hiện một xe tải có nhiều biểu hiện nghi vấn nên cho dừng xe để kiểm tra.
Kiểm tra trên xe có chứa nhiều đồ mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Tổng giá trị tăng vật khoảng 45 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Trương Văn Sơn không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành đưa đối tượng, tăng vật và phương tiện về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình tiếp tục điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã triệu tập một người bán hàng rong sinh năm 1981 ở huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình tới trụ sở để làm rõ về hành vi chặt chém khách nước ngoài.
Theo đó, sáng cùng ngày 24 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh người bán hàng rong dạo phố ở Hoàn Kiếm bán được 3 chiếc bánh rán với giá 50.000 đồng cho hai du khách người nước ngoài.
Ngay khi nắm được thông tin, công an quận Hoàn Kiếm đã ra soát và làm rõ hành vi trên.
Tại cơ quan công an, người này thừa nhận vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày tại khu vực gần quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Công an quận Hoàn Kiếm đã lập hồ sơ xử lý người này với hai lỗi.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực giá và vi phạm về trật tự đô thị.
Mức xử phạt là 200.000 đồng.
An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Triệt phá vụ án đối tượng mạo danh Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Để lừa đảo đầu tư dự án sân bay Long Thành.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2023, một người phụ nữ 46 tuổi trú tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook cá nhân.
Để vào các hội nhóm trên Facebook để kết bạn làm quen.
Tại đây có tài khoản Facebook tên là Quốc Bảo Nguyễn kết bạn làm quen với chị.
Sau đó, đối tượng này đã mạo danh Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Mời gọi đầu tư vào dự án sân bay Long Thành Đồng Nai.
Rồi lừa đảo mất 2,9 tỷ đồng của chị này.
Kết bạn Facebook với em.
Nói chuyện, hỏi thăm nhau sức khỏe.
Rồi hỏi thăm gia đình.
Xong cái mới giục em là.
Đối tượng có đang làm ở cái công ty sân bay Long Thành Đồng Nai.
Có một cái gói ưu tiên cho đối tượng.
Xong đối tượng làm cho em một cái tài khoản.
Kêu em là cùng đầu tư để kiếm lợi nhuận.
Sau đó đối tượng có tài khoản Facebook Nguyễn Quốc Bảo.
Đã gửi đường link và nói chị này tải app sân bay Long Thành.
Về đăng ký tài khoản và thử đầu tư vào các dự án trên app.
Mới đầu chị nạp 50 triệu đồng vào tài khoản trên app.
Để đầu tư thử với lợi nhuận là ba.
Thì hệ thống báo chị đã đầu tư thành công.
Và chuyển tiền lãi cùng tiền gốc vào tài khoản ngân hàng.
Do chị đăng ký.
Thấy đầu tư vào dự án có lời.
Và được chuyển khoản đầy đủ cả gốc và lãi.
Nên chị này tin tưởng và tiếp tục nộp tiền đầu tư.
Nhiều lần với tổng số tiền.
Lên đến 2,9 tỷ đồng.
Lúc này chị yêu cầu được rút tiền đầu tư.
Thì đối tượng lấy nhiều lý do.
Không cho rút.
Và sau đó đã chặn Facebook của chị.
Và chặn không cho chị đăng nhập vào tài khoản app.
Sân bay Long Thành.
Lúc này chị mới biết mình bị lừa.
Em cũng có tìm hiểu.
Cũng có xem trên mạng.
Thì em thấy.
Thực tế nó cũng có đầy đủ.
Cái hình ảnh thực tế.
Của cái dự án sân bay Long Thành Đồng Nai đó.
Xong rồi em.
Thấy vậy là em cũng.
Đầu tư để kiếm lợi nhuận.
Nhận được tin báo tố giác của bị hại.
Công an tỉnh Bình Phước đã sử dụng.
đồng hộ các viện tài khoản
Pháp nghiệp vụ.
Qua đó đã xác minh được tài khoản Facebook.
Quốc Bảo Nguyễn là Nguyễn Minh Thế. Cái hệ
Trú ở phường Đông Hồ, thành phố Hà Tiên.
Tỉnh Kiên Giang.
Và đã bắt giữ được đối tượng.
Khi từ Campuchia về đến Việt Nam.
Họ tạo ra một cái app.
Y như thật.
Áo y ACV vậy đó.
Thì hằng ngày thì lập trình viên đó họ theo.
Theo dõi cái công ty của ACV.
Là tăng biến như thế nào.
Và cổ phần gì đó.
Thì họ sẽ dự đoán ra.
Có thể KCB vừa mới đăng hôm nay.
mới đăng hôm nay nó có thể nó đã hai năm rồi đó
Thay đổi theo cái hình thức đó thôi.
Nhanh như vậy đó rồi.
Người Việt Nam mình lên.
Chứ thói quen là lên kiểm tra trên Google.
Thì Google nó sẽ hiện lên những thông tin đó.
Rất là sự thật luôn.
Nên cái người Việt Nam mình có.
Cảnh giác cỡ nào thì cũng vẫn bị lừa.
tại vì cái hình thức nó quá tình diên
Nó thay đổi rất là nhanh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thế khai nhận.
Vào tháng 3 năm 2000.
Thí sang Campuchia để làm việc.
Cho một công ty lừa đảo.
Với nhiệm vụ sử dụng tài khoản Facebook.
Và các hội nhóm trên Facebook.
Kết bạn làm quen.
Sau đó rụ rỗ các con mồi.
Chuyển tiền đầu tư.
Vào các dự án trên app của công ty.
Với mức lương 800 đô la Mỹ một tháng.
Và hoa hồng là 8% tổng số tiền.
Của khách hàng đầu tư.
Trên môi trường mạng.
Thì đề nghị người dân.
Phải lưu ý vấn đề vậy nè.
Tất cả những cái gì.
Đều có thể làm giả được.
Kể cả Facebook, Zalo.
Rồi các cái ứng dụng.
Các cái đường link.
Đều có thể làm giả.
Cái đối tượng có thể tạo ra.
những cái đường link ứng dụng
Nó gần giống với những cái ứng dụng mà.
Của các tổ chức cá nhân.
Cho nên người dân.
Hết sức là chú ý.
Không thực hiện bất cứ giao dịch nào.
Trên không gian mạng.
Mà liên quan đến việc chuyển tiền.
Mở rộng điều tra.
Lực lượng công an đã bắt giữ thêm.
Đối tượng Nguyễn Trần Thế Đại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục.
Điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Nhu cầu đi chơi dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 sắp tới tăng cao.
Khiến giá vé máy bay.
Cũng tăng nóng.
Giá vé đắt nhất.
Vẫn là các chuyến bay.
Từ Hà Nội đi Phú Quốc.
Khi trung bình lên tới 4,5 đến 5,4 triệu đồng.
Một vé khứ hồi.
Thậm chí chiều đi trên chuyến bay.
Của Vietnam Airlines.
Đang hiển thị giá vé hạng thương gia.
Lên tới 13 triệu đồng.
Đắt hơn cả đợt cao điểm.
tết nguyên đán hai nghìn hai mươi bốn
Khi vé từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ra Hà Nội trên 10 triệu đồng một chặng.
Như vậy giá vé máy bay đang tăng.
Tới vài triệu đồng so với ngày thường.
Theo lý giải của các hãng hàng không.
Dịch vụ vận chuyển hàng không.
Mang tính mùa vụ cao.
Cao điểm như hè hay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Nhu cầu đi lại tăng đột biến.
Trong khi nguồn cung của các hãng.
Vẫn có hạn.
Dẫn đến giá vé bị đẩy lên cao.
Bên cạnh đó.
Một trong những nguyên nhân ảnh hưởng.
Đến giá vé hàng không.
Là do đội máy bay bị thiếu hụt.
Ủy ban nhân dân quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tổ chức công bố phương án.
Thí điểm phố đi bộ Bạch Đằng.
Với sự tham dự của đông đảo.
Cộng đồng doanh nghiệp.
Cùng chính quyền các địa phương.
Có tuyến phố đi qua.
Sau quá trình dự.
Thảo lên kế hoạch xây dựng phát triển cụ thể.
Phương án tổ chức thí điểm phố đi bộ Bạch Đằng.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng phê duyệt.
Và cho phép quận Hải Châu tiếp nhận.
Triển khai thực hiện.
Tuyến phố đi bộ là đoạn đường Bạch Đằng.
Nối từ cầu Rồng đến cầu Trần Thị Lý.
Dọc ven đường sông Hàn.
Có chiều dài 1,2 km.
Được trang bị điện âm, điện chiếu sáng đầy đủ.
Công tác an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Được đảm bảo.
Lòng đường vỉa hè được thu gom rác thường xuyên.
Có khu vực đậu đỗ xe tại công viên APEC.
Khu vực phía tây cầu Trần Thị Lý.
Bảo tàng điêu khắc Trăm.
Từ quý 1 năm 2024 đến cuối năm 2028.
Tuyến phố đi bộ Bạch Đằng.
Sẽ tổ chức thí điểm.
Trong khoảng thời gian từ 15 h đến 24.
Các ngày trong tuần.
Thưa quý vị, Hà Giang.
Là tỉnh vùng cao biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Trong những năm qua thì địa phương này.
Đã phối hợp với nhiều tổ chức.
Đã đẩy mạnh hỗ trợ người dân.
Thuộc các xã nghèo biên giới phát triển kinh tế.
Đặc biệt là hướng dẫn các đoàn viên thanh niên.
Tìm ra những giải pháp mới.
Tạo hiệu quả trong trồng trọt chăn nuôi.
Và tạo thêm việc làm tại chỗ.
Góp phần ổn định cuộc sống.
Giữ gìn an ninh phên dậu nơi Tổ quốc.
Ghi nhận tại xã biên giới Pố Lổ.
Huyện Hoàng Su Phì của tỉnh Hà Giang.
Gia đình chị Niên vốn có nghề làm đậu.
Từ đời trước truyền lại.
Nhưng sau khi được tham gia.
Lớp tập huấn phát triển kinh tế.
Cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Do các tổ chức và địa phương hướng dẫn.
Giờ đây, nghề truyền thống của gia đình.
Đã được tiếp nối theo một cách mới.
Theo cái cách ông bà.
Thì em hồi xưa thì em làm bằng bếp củi.
Còn thủ công.
Còn từ khi em được tham gia.
Lớp tập huấn Plan này thì.
Em được hỗ trợ cái nồi.
Thì em bây giờ em làm nhàn hơn rất nhiều.
Và tiết kiệm được thời gian.
Hơn rất nhiều.
Số lượng ký.
Chất lượng của đậu của em.
Nó đảm bảo hơn.
Em tận dụng được bã với nước cho lợn.
Làm được cả chăn nuôi luôn.
Từ khi sinh ra đã quen với công việc trồng lúa.
Trên những mảnh ruộng bậc thang.
Hoàng Su Phì.
Chưa bao giờ đoàn viên người dân tộc Nùng này.
Nghĩ có thể chuyển đổi.
Được sang loại cây trồng khác.
Vậy mà nay, một vườn dâu tây đã hình thành.
Với phương pháp trồng trọt và tiêu thụ hoàn toàn mới.
Mang lại giá trị kinh tế cao hơn hẳn.
Cho gia đình chị.
Trước đấy thì có mang về.
Được đi tham quan, học hỏi kinh nghiệm.
Và lấy về trồng thử một ít.
Cảm thấy nó phù hợp với cả thời tiết khí hậu ở đây ạ.
Sau đó là đã.
Nhân rộng cái mô hình này lên.
Em rất là may mắn khi được học cái lớp marketing.
Thì sau đó thì bây giờ.
Vườn của em thì chủ yếu là em bán ở trên mạng hết.
Bán ship hết ạ, không phải ngồi chợ để bán.
Và sau khi trồng cái cây dâu.
Thì hiệu quả kinh tế mang lại nó.
Cao hơn các loại cây trồng khác.
Ví dụ như là cây rau hay là cây lúa.
Thì không thể bằng được ạ.
Mặc dù là cái công chăm sóc nó rất là nhiều và công đầu tư vào nhiều.
Nhưng mà hiệu quả kinh tế mang lại cũng khá là cao.
Dự án phát triển kinh tế cho thanh niên dân tộc thiểu số.
Trên địa bàn xã Pố Lổ.
Gồm nhiều nội dung như mở các lớp tập huấn.
Về trồng trọt và chăn nuôi, chế biến thực phẩm.
Hỗ trợ cây giống, các máy và thiết bị sản xuất.
Hướng dẫn cách quảng bá sản phẩm.
và bán hàng trên môi trường trực tuyến.
Kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Đến các cơ quan, trường học.
Sau hơn một năm triển khai, hoạt động hỗ trợ.
Phát triển kinh tế cho thanh niên khu vực biên giới.
Đã mang lại những kết quả nhất định.
Cho địa phương này.
Đối với Pố Lồ.
Thì là một xã biên giới.
Bên cạnh đó thì cũng là một xã.
Mà tỷ lệ hộ nghèo còn chiếm rất là cao.
Vì vậy là.
Cái việc mà.
Đảm bảo về.
Chế độ chính sách.
Cho bà con nhân dân.
Cũng như là về sinh kế để phát triển kinh tế.
Cho các hộ gia đình.
Thì cái này là.
Góp phần rất lớn để.
Giữ vững đầu tiên là an ninh chính trị.
Trên địa bàn xã.
Và bên cạnh đó là cũng đảm bảo về.
Đường biên mốc giới.
Hiện nay, hoạt động hỗ trợ tập trung.
Chủ yếu vào các đoàn viên thanh niên.
Trong độ tuổi từ 15 đến 30.
Và phân công cho các đoàn thể.
Kết nối giữa các thành viên với các đơn vị.
Phối hợp để tạo chuỗi bền vững.
Trong hoạt động sản xuất, đồng thời tạo ra.
Các sản phẩm đặc trưng của địa phương.
Bản tin xin được tiếp tục.
Với những tin tức kinh tế phương Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Động cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 10.
Nhằm hỗ trợ xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp.
Trong cả nước.
Chương trình khởi nghiệp xanh được thiết kế.
Để phát triển khả năng kinh doanh nông nghiệp, công nghiệp thực phẩm.
Của các nông dân trẻ, tăng cường đội ngũ doanh nhân.
Theo hướng kinh tế xanh phát triển bền vững.
Khuyến khích sự đổi mới sáng tạo trong các lĩnh vực.
Của nền kinh tế xanh tạo tác động xã hội.
Sau gần 11 năm triển khai chương trình khởi nghiệp xanh.
Và 9 lần tổ chức cuộc thi.
Dự án khởi nghiệp nông nghiệp đổi mới sáng tạo.
Trung tâm nghiên cứu kinh doanh và hỗ trợ doanh nghiệp.
Đã xây dựng được hệ sinh thái khởi nghiệp.
Trong cả nước với gần 1.000 mô hình khởi nghiệp.
Giúp các doanh nghiệp trẻ tự tin khởi nghiệp.
Trong nhiều lĩnh vực nông nghiệp.
Muốn phát triển bản thân, tạo sinh kế cho gia đình và cộng đồng.
Cũng như phát triển nhiều sản phẩm hay tốt cho sức khỏe.
Bảo vệ môi trường thiên nhiên.
Đồng thời góp phần đáng kể trong việc giải quyết.
Việc làm ở nông thôn thành thị, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đối tượng tham gia cuộc thi khởi nghiệp xanh.
Gồm các cá nhân tập thể trên phạm vi cả nước.
Có ý tưởng sản phẩm dịch vụ, dự án khởi nghiệp.
Nhằm bảo tồn văn hóa, sản phẩm địa phương.
Góp phần phát triển và nâng cao giá trị.
Từ tài nguyên bản địa.
Các nhóm nghiên cứu phát triển sản phẩm.
Và đổi mới mô hình kinh doanh nông sản.
Trong các doanh nghiệp, các mô hình thực hành.
Kinh tế tuần hoàn, kinh tế xanh. Các dự án này phải.
Có yếu tố mới, phát triển hoàn thiện hơn.
So với dự án đã tham gia các kỳ thi trước.
Không giới hạn độ tuổi, giới tính, dân tộc, địa phương.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Các nhà thầu đang đẩy nhanh tiến độ.
Nhằm hoàn thành đưa vào khai thác năm hai nghìn hai mươi.
Dự án xây dựng nút giao An Phú.
Được khởi công vào tháng 12 năm 2022.
Có tổng vốn đầu tư 3.400 tỷ đồng.
Có vai trò vô cùng quan trọng.
Góp phần tăng cường kết nối.
Cho tuyến đường cao tốc tp hcm.
Với tuyến đường Mai Chí Thọ.
Và các tuyến trục chính của thành phố.
Theo ban quản lý các hạng mục thuộc dự án nút giao An Phú.
Đang được tăng tốc.
Dự án nút giao An Phú gồm nhiều hạng mục.
Trong đó lớn nhất là cầu Giồng Ông Tố.
Hạng mục cầu Dòng Ông Tố hiện đang thi công.
Nhịp chính, các nhịp biên.
Hạng mục cầu vượt kết nối từ đường Mai Chí Thọ tới.
Đường Đồng Văn Cống thì bắt đầu triển khai.
Đầu năm nay.
Trong đó, phần cầu vượt đang tiến hành khoan móng.
Mục tiêu của dự án là xây dựng.
Một nút giao hoàn chỉnh với tầng hầm.
Mặt bằng và các cầu vượt trên cao.
Sau khi đưa vào khai thác, công trình sẽ giải quyết.
Tình trạng ùn tắc giao thông trong khu vực.
Theo ban quản lý dự án đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông tp hcm.
Ban giao thông, các hạng mục thuộc dự án nút giao An Phú.
Đang được tăng tốc.
Một số phần sẽ hoàn thành trong năm nay.
Phần còn lại phải hoàn tất trong năm sau.
Để thông xe đúng kế hoạch.
Tại kỳ họp lần thứ 14.
Hội đồng Nhân dân Tp Hcm khóa 10.
Đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về thành lập, chia tách, sáp nhập.
Đổi tên khu phố ấp trên địa bàn tp Hcm.
Cụ thể, theo Hội đồng Nhân dân thành phố.
Việc duy trì hai cấp khu phố.
Ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân.
Trên địa bàn như hiện nay.
Là chưa đúng theo quy định của Trung ương.
Chính vì thế, thành phố sẽ thực hiện thành lập, chia tách.
Sáp nhập, đổi tên khu phố, ấp.
Nhằm tinh gọn bộ máy.
Mỗi khu phố, ấp có 5 chức danh.
Được hưởng phụ cấp hàng tháng.
Gồm bí thư, trưởng khu phố, ấp, trưởng ban công tác mặt trận.
Chi hội trưởng phụ nữ.
Và bí thư chi đoàn thanh niên.
Trong đó, thành phố Thủ Đức sắp xếp 199 khu phố.
Thành 644 khu phố mới.
Với các huyện ngoại thành.
Huyện Bình Chánh sắp xếp 5 khu phố 101.
Ấp thành 13 khu phố.
Trong ấp mới.
Huyện Cần Giờ sắp xếp 5 khu phố.
Ấp thành 5 khu phố.
bốn mươi ba ấp mới
Huyện Củ Chi sắp xếp 8 khu phố,
một trăm bảy mươi tám ấp thành mười ba khu phố
292 ấp mới.
Huyện Hóc Môn sắp xếp 8 khu phố.
Ấp thành 9 khu phố.
53 ấp mới.
Huyện Nhà Bè sắp xếp 4 khu phố.
6 ấp thành 22 khu phố.
119 ấp mới.
Sau khi sắp xếp, thành phố Hồ Chí Minh có 4.861 khu phố.
Ấp thành lập mới 3.654.

Và 1.207 ấp.
Ngoài ra, đã giảm quy mô số hộ gia đình của khu phố.
Ấp cũ còn 500 hộ đối với phường, thị trấn.
Và 350 hộ đối với xã.
Tour đêm trăng chiến khu.
Là một trong những sản phẩm du lịch đêm.
Được ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng.
Nhằm phục vụ du khách trong và ngoài nước.
Trải nghiệm sinh hoạt vào buổi tối của người dân.
Vùng giải phóng những năm kháng chiến chống Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau nhiều lần thử nghiệm.
Thì tour du lịch Trăng Chiến Khu.
Đã bắt đầu được đưa vào hoạt động.
Và đón khách tham quan từ ngày hôm nay. Trên thực tế ghi nhận thì.
Với tiềm năng của mình, huyện Củ Chi.
Hoàn toàn có thể phát triển kinh tế ban đêm.
Cũng như là du lịch ban đêm.
Điều này vừa giúp cho huyện Củ Chi.
Có thể khai thác tốt các tiềm năng du lịch.
Trên địa bàn của mình cũng như là góp phần.
Đóng góp cho nền kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới.
Ngày 18 tháng 3, khu di tích lịch sử.
Địa đạo Củ Chi đón đoàn khách tham quan.
Đầu tiên cho tour ban đêm Trăng Chiến Khu.
Với hơn 60 khách.
Tham gia đoàn khách có bà Nguyễn Thị Lệ.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Phước Lộc.
Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tướng Nguyễn Văn Nam.
Tư lệnh Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Điểm nhấn của tour là chương trình biểu diễn.
Nghệ thuật Trăng Chiến Khu.
Đưa du khách quay lại và chứng kiến.
Cuộc sống của người dân làng quê Củ Chi.

Thông điệp chương trình này.
Là nhằm mang đến cho du khách.
Một cái sự trải nghiệm.
Trong cái bối cảnh.
Cũng như là cái giai đoạn.
Lịch sử của cái khu.
Thể hiện vùng giải phóng Củ Chi.
từ giai đoạn một nghìn chín trăm sáu mươi một một nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Để du khách có thể.
Cảm nhận được cái sự sinh hoạt.
Hàng ngày của người dân Củ Chi.
Về cái ban đêm nó như thế nào.
Để từ đó có thể giáo dục.
Cho con em của mình.
Về cái lòng yêu nước cũng như.
Tình yêu quê hương đất nước.
Trong cái thời gian tới khi xem cái chương trình này.
Chương trình lấy ánh trăng làm chủ đạo.
Tái hiện lại cuộc sống sinh hoạt.
Về đêm của người dân Củ Chi.
Trong vùng giải phóng với những hoạt động.
Cảnh người dân tham gia đào địa đạo.
Đang lát dưới ánh trăng.
Thanh niên đăng ký tòng quân đánh giặc.
Xây lúa, giả gạo.
Trai gái hò đối đáp nhau trên đồng ruộng.
Họp chợ, cảnh văn công về biểu diễn.
Phục vụ bộ đội, du kích và người dân.
Hòa lẫn với tiếng bom, tiếng pháo, tiếng máy bay địch.
Tham gia đào hầm từ thời chống Tây.
Tới giờ chắc chắn chú phải rành hơn con rồi chứ.
Đúng rồi chú Bảy. Cái.
Chương trình Trăng Chiến Khu.
Cũng là một trong những cái sản phẩm.
Mà Bến Dược.
Cũng như là Bộ Tư lệnh thành phố phối hợp với Củ Chi.
Đã có một sự đầu tư rất là dài hơi.
Cho cái việc mà phát triển.
Du lịch của Củ Chi vào ban đêm.
Và gắn với cái chương trình trăng chiến khu.
Của Bến Dược thì huyện Củ Chi.
Cũng có hình thành một số khu.
Kinh tế đêm để.
Tăng cường cái hoạt động về đêm.
Để làm sao thu hút khách du lịch.
Về đêm cho Củ Chi.
Và chúng tôi cũng mong muốn là thông qua những hoạt động này.
Thì thời gian tới.
Huyện Củ Chi sẽ thu hút được nhiều khách du lịch hơn.
Và trên tinh thần đó thì.
Việc mà đổi mới sáng tạo.
Sẽ luôn luôn.
Được đầu tư.
Từ lúc mở ra tới giờ thì.
Đây là cái bữa đầu, cái hộp đầu tiên mà.
Tổ chức cho khách du lịch.
Chính thức tham quan.
Từ khi quảng bá.
Lượng khách mà đặt tour tham quan.
Cho những cái lần tiếp theo.
Số lượng tăng lên rất nhiều.
Hy vọng là trong thời gian tới là.
Lượng khách sẽ đến với chương trình Trăng Trứng Cu ngày càng nhiều hơn.
Nội dung chính của chương trình.
Tập trung vào cảnh Đoàn Văn Công.
Huyện Củ Chi về biểu diễn phục vụ người dân.
Du kích, bộ đội.
Sẽ mang lại cho du khách những cảm xúc khó phai.
Khi xem những tiết mục biểu diễn.
Của các nghệ sĩ trên sân khấu giả chiến.
Với cảnh trí đơn sơ dưới ánh trăng sáng.
Xuyên qua kẽ lá.
Và ánh đèn mang sông.
Nhưng cũng đủ sức lôi cuốn người xem.
Qua những bản nhạc kháng chiến sôi động.
Hòa cùng âm thanh của những nhạc cụ đơn sơ.
Nhưng hừng hực khí thế cách mạng thôi thúc lòng người.
Hay những bài vọng cổ và chập cải lương.
Với nội dung sâu lắng.
Cùng sự thể hiện, lời ca chân chất.
Đơn giản, ngọt ngào của các nghệ sĩ.
Thông qua tour Trăng Chiến Khu.
Ban quản lý khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi.
Mong muốn có nhiều du khách.
Đặc biệt là các bạn trẻ biết đến lịch sử.
Của quê hương đất thép Củ Chi.
Phục vụ công tác giáo dục lòng yêu nước.
Cho các thế hệ Việt Nam.
Trong tương lai, khu di tích sẽ hoàn thiện.
Và tăng cường các dịch vụ.
Dự kiến mở thêm nơi lưu trú qua đêm.
Với những nhóm khách gia đình, khách đoàn lớn.
Việt Nam, cho nên do đó thì mình cũng đã đến và tham gia cái tour Trăng Chiến Khu này của địa đạo Củ Chi. Đây là lần đầu tiên mình được trải nghiệm luôn, là mình được tham gia một cái tour vào ban đêm thì nó rất là thú vị và nó khác biệt với tất cả những cái trải nghiệm trước đây.
Những cái tour trước đây mà mình tham gia.
Thì đây cũng là một cái điểm mà mình nghĩ.
Nó sẽ thu hút được rất là nhiều bạn trẻ.
Cùng mong muốn khám phá và.
Và trải nghiệm giống như mình.
Các doanh nghiệp xuất khẩu.
Đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do tình hình căng thẳng leo thang ở Biển Đỏ.
Và buộc các hãng tàu phải di chuyển đường vòng.
Kéo theo cước phí vận chuyển.
Đến một số thị trường tăng từ 70.
Đến gần 4 lần so với trước.
Theo các thống kê.
Thị trường bị ảnh hưởng mạnh nhất.
Là đi châu Âu và Mỹ.
Giá tăng, thời gian di chuyển dài.
Buộc các doanh nghiệp phải tìm ra giải pháp.
Để thích nghi.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của bản tin Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Doanh nghiệp này có lượng xuất khẩu đi Mỹ.
Khá đều đặn, trung bình khoảng 2 container.
Cho mỗi tuần, nhưng hiện giờ họ phải tạm dừng.
Thị trường Mỹ do cước phí vận tải quá cao.
Và đang phải nỗ lực tìm kiếm thêm đơn hàng.
Ở những thị trường khác như Australia.
Nhật Bản, CPC.
Trong khi chờ đợi để có thêm những khách hàng mới.
Doanh nghiệp buộc phải giảm hoạt động.
Chỉ còn duy trì từ 50 đến 60% công suất.
So với trước.
Ngày trước bên em chỉ mất 150 đô.
Cho việc xuất khẩu qua đến đó và thời gian.
Rất là ngắn, nhưng mà hiện tại bây giờ.
Thì phí tàu tăng lên đến gấp 3 lần.
Và thời gian đi rất là dài.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Doanh nghiệp này 2 tháng đầu năm nay.
Đã xuất khẩu 1.300 tấn thủy sản.
Sang thị trường Mỹ, Liên minh châu Âu, Nhật Bản.
Và Hàn Quốc đạt kim ngạch xuất khẩu.
8 triệu đô la Mỹ, tăng 30% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên lợi nhuận của công ty.
Lại sụt giảm do cước phí vận chuyển.
Cước tàu do khách hàng chỉ định và họ book.
Việc này thì họ chịu nhưng mà.
Nếu mà tình hình căng quá thì họ lại không mua hàng.
Buộc lòng chúng tôi phải giảm giá.
Cho họ, hỗ trợ cho họ một phần.
Trong cái vận chuyển.
Giảm giá hỗ trợ phần nào cước vận chuyển.
Là một trong những giải pháp mà các doanh nghiệp.
Đang thực hiện để chia sẻ với đối tác.
Nhằm giữ chân họ. Ở chiều ngược lại.
Khách hàng sẽ chấp thuận kéo dài thời gian đặt hàng.
Và vận chuyển, tránh để doanh nghiệp phải chịu phạt.
Hợp đồng vì trễ hẹn.
Thay vì hồi trước đây tụi em sẽ đi hàng lẻ.
Thì bây giờ cố gắng đàm phán với họ để lấy cái chi phí.
Mà theo đường xỉ. Ngoài ra thì.
Tụi em phải bắt buộc phải gối đầu đơn hàng.
Có nghĩa thay vì trước đây tụi em vận chuyển từ qua Nhật thì.
Chỉ mất 3 đến 5 ngày thôi. Thì bây giờ.
Chúng em phải cộng trừ hao, thành ra chúng em phải đi.
Đi sớm hơn.
Phải tìm ra phương án là tăng năng suất.
Ở đây tăng năng suất.
Để thứ nhất là giảm chi phí.
Tăng năng suất để giảm thời gian sản xuất.
Đó là hai yếu tố.
Bắt buộc cơ bản nhất mà doanh nghiệp.
Phải thích nghi. Và cái thứ ba.
Đó là các doanh nghiệp.
Cần phải được hỗ trợ.
Về tài chính cũng như.
Các chính sách của nhà nước.
Để hợp sức.
Với những giải pháp kia để doanh nghiệp.
Có thể thích ứng và.
Tồn tại trong cái bối cảnh như hiện nay.
Bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.